Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy với quy mô và số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Thường xuyên tàng trữ vũ khí quân dụng, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị bắt giữ.
Khoảng 6 giờ 45 phút ngày 1 tháng 4, tại khu vực đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đoạn thuộc địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc.
Tổ công tác công an tỉnh bắt giữ thành công đối tượng Đỗ Tiến Sơn sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc.
Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển 12 kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Ngay sau đó, một mũi tấn công khác tiến hành bao vây, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Long.
sinh năm 1990, chú xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà.
Khi đối tượng đang hoạt động trên địa bàn xã Hạ Bi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây, trực tiếp tiến hành giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Để vận chuyển được lượng ma túy với số lượng lớn về Hải Dương tiêu thụ.
Cũng như duy trì hoạt động của đường dây với mạng lưới chân rết rộng khắp trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Các đối tượng đã trang bị vũ khí nóng, dùng các loại phương tiện để ngụy trang.
Phân công vai trò nhiệm vụ chặt chẽ từng mắt xích và dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Với quyết tâm đấu tranh xử lý triệt để các đường dây, tụ điểm và tội phạm ma túy.
Nhằm làm trong sạch địa bàn, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Chỉ sau 7 ngày xác lập chuyên án, bằng sự phối hợp chặt chẽ của phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị tham gia.
Hai đối tượng cộng cán của đường dây đã bị tóm gọn.
Toàn bộ tăng vật liên quan gồm 12 túi ma túy loại ketamin, 5 túi ma túy loại methamphetamine, một túi ma túy MDMA bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, Sơn và các đối tượng khác có liên quan đến đường dây trên địa bàn thành phố Hải Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm một số viên nén, túi chất bột màu trắng và một số giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý triệt đề các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường, công an quận.
Kiểm tra và bắt quả tang hai xe ô tô tải đang có hành vi mua bán bình khí cười N2O ngay tại địa bàn khu dân cư.
Vào tối qua, tại mặt đường Nguyễn Bính, công an phường Hòa Minh phát hiện hai xe ô tô xuất hiện trong khu dân cư có dấu hiệu bất minh.
Nên đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận kiểm tra.
Phát hiện trên xe ô tô biển kiểm soát 43H 01620, tài xế đã bỏ chạy, có 42 bình chứa khí cười N2O.
Và xe ô tô biển kiểm soát 29H bảy.
Do tài xế Vũ Sĩ Tùng, 36 tuổi, chú tỉnh Bắc Ninh điều khiển, có 181 bình chứa khí cười đều là loại 12 kg.
Qua làm việc, tài xế Tùng khai nhận chở số bình khí cười trên từ Đông Anh, Hà Nội vào giao tại Đà Nẵng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an quận Liên Triểu đã lập biên bản thống kê và tạm giữ toàn bộ số bình khí cười để tiếp tục điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Trần Văn Quân, sinh năm 1982, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, 20 năm tù.
Và bị cáo Trần Ngọc Giao, sinh năm 2004, chú huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quân và Giao cùng thuê nhà trọ ở thành phố Rạch Giá, sống chung với nhau như vợ chồng.
Quân là đối tượng nghiện ma túy, nhận thức được việc mua bán ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì hám lợi và có ma túy để thỏa mãn cơn nghiện.
Từ tháng 3 năm 2021 đến khi bị công an bắt giữ vào ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Quân đã 12 lần bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Với tổng trọng lượng gần 180 gram ma túy tổng hợp, loại ketamin và MDMA.
Còn Trần Ngọc Giao, trong lúc sống chung phát hiện Quân bán ma túy có lợi nhuận cao.
Nên Giao đã mua ma túy của Quân bán lại để kiếm lời.
Giao đã mua ma túy của Quân tổng cộng 9 lần rồi trực tiếp bán lại cho 6 con nghiện khác.
Với trọng lượng hơn 10,3 gam ma túy tổng hợp.
Ngoài lĩnh mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn tịch thu số tiền thu lợi bất chính của Quân và Thảo.
gần 25 triệu đồng, bổ sung vào ngân sách nhà nước.
Với hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn.
Nguyễn Văn Hải chú tại phường Phú Hậu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Khoảng 7 giờ ngày 21 tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Hải điều khiển xe mô tô SH1 đến tiệm vàng Minh Đức số 220.
Đường Trần Hưng Đạo, tp Huế để hỏi mua một sợi dây chuyền vàng.
Sau khi chủ cửa hàng đưa dây chuyền vàng 4,6 chỉ cho Hải thì Hải nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc và đến 20 giờ cùng ngày thì làm rõ và tạm giữ hình sự đối với Hải.
Lại một vụ đuối nước thương tâm xảy ra khi 6 em nữ sinh ở huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An rủ nhau đi tắm mát dưới hồ và một em tử vong.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết, vào khoảng 14 giờ chiều ngày 25 tháng 4.
Một nhóm 6 em học sinh học lớp 8 trường trung học cơ sở xã Nghĩa Lộc rủ nhau vào hồ nước tại xóm Tân Hữu, xã Nghĩa Lộc tắm mát.
Trong lúc tắm, cả sáu em không may bị sẩy chân xuống khu vực nước sâu.
Hai em may mắn vùng lên và thoát nạn, bốn em còn lại bị chìm xuống hồ.
Sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã đã lập tức huy động toàn bộ lực lượng cứu nạn cứu hộ ở địa phương.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Nghệ An triển khai tìm kiếm, trục vớt các nạn nhân.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã vớt được 4 thi thể nạn nhân và bàn giao về cho gia đình an táng theo phong tục địa phương.
Dần được mở cửa quay trở lại sau một thời gian dài phải đóng vì dịch Covid-19.
Niềm vui chưa kịp kéo dài thì hàng chục hộ dân kinh doanh và sinh sống tại khu nhà Tâm Tử Anh.
Ở số 1 đường Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội phải sống trong tình cảnh mở cửa nhưng hàng rào lại chắn.
Án ngữ ngay trước mặt, ảnh hưởng trực tiếp đến việc kinh doanh và đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Sau khi có kiến nghị, đến nay thì hàng rào chắn đã được tháo rỡ.
Thế nhưng cách làm kiểu thích thì rào mà không thích thì dỡ của chính quyền địa phương đang khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Người dân tại khu nhà Tâm Từ Anh phải dùng cách này để ra vào chính nơi mình sinh sống và kinh doanh.
Tình cảnh này xảy ra từ ngày 23 tháng 3 năm 2022 khi Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2.
Cho lập hàng rào quây kín tòa nhà, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt cũng như hoạt động kinh doanh của các hộ dân. Bây giờ mới nới lỏng ra mà mới quay trở lại hoạt động được một chút thôi thì bên ủy ban người ta lại rào chắn như thế này làm cản.
Các hộ dân tại đây cho biết lý do rào chắn được Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2 đưa ra là tòa nhà.
Chưa đảm bảo các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy. Điều kỳ lạ là người dân vẫn đang ở đây.
Vậy giải pháp này khác nào đóng cũi?

Xảy ra thì những hàng rào này sẽ gây cản trở hoạt động cứu nạn cứu hộ.
Thưa quý vị, hàng rào đã được tháo dỡ, cuộc sống sinh hoạt cũng như hoạt động kinh doanh ở đây đã dần quay trở lại bình thường.
Thế nhưng, điều người dân mong mỏi nhất là chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Sớm vào cuộc để xử lý sự việc một cách công tâm và thấu đáo để người dân nơi đây có thể kinh doanh và hoạt động một cách lâu dài.
Người dân sinh sống tại đây cũng cho biết.
Trong nhiều năm, họ đã sinh sống, kinh doanh ổn định ở đây và luôn mong muốn các cơ quan chức năng hướng dẫn họ.
Thực hiện các yêu cầu về bảo đảm phòng cháy chữa cháy để họ được tiếp tục làm ăn kinh doanh yên ổn.
Có mỗi lý do phòng cháy chữa cháy thì ủy ban phải có cách cho người dân ở đây, tất cả hộ kinh doanh ở đây cái.
Hướng dẫn cái biện pháp phòng cháy chữa cháy nào để cho hợp lý để người ta làm tiếp tục làm ăn, người ta yên tâm làm ăn.
Phường lúc mà đi rào chắn ấy chỉ có thông báo một cái duy nhất là cái phòng cháy chữa cháy.
Tất cả mọi người ở đây đều mong muốn là phường hướng dẫn cho tất cả các hộ dân ở đây xem là làm cách nào đấy.
Để mình đảm bảo cái phòng cháy chữa cháy thật tốt để cho các hộ dân kinh doanh ở đây là và kể cả những cái người dân.
Lao động nghèo ở trên này sinh sống ở đây là được yên ổn.
Mong muốn cho là cứ như thế này để các cô còn bán hàng trở lại như cũ. Vì 2 năm dịch đã cho các cô đã đói lắm rồi.
Mở ra cho các cô để các cô kinh doanh để còn kiếm sống của cuộc sống hàng ngày. Đấy, các cô.
Mong như thế thôi. Tất cả mọi người đều ở đây đều như thế.
Để tìm hiểu rõ hơn về sự việc, phóng viên đã đưa những kiến nghị của người dân lên Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Đình 2.
Lắng nghe ý kiến nhân dân để có những giải pháp thấu tình đạt lý.
Có lẽ là điều mà người dân sinh sống, kinh doanh tại tòa nhà Tâm Tử Anh đang rất mong mỏi từ phía chính quyền.
Thực ra là tháo thì tháo rồi nhưng vẫn chưa yên tâm.
Vì cũng không biết là tiếp theo đấy nó là như thế nào.
Nên mọi người cũng có những người người ta chuẩn bị để.
Đầu tư để sửa sang lại các thứ nhưng cũng vẫn còn đang đắn đo suy nghĩ vì chưa biết.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc bảo đảm an ninh an toàn trong hoạt động du lịch dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 năm 2022.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của doanh nghiệp, hộ kinh doanh, khách du lịch trong việc bảo đảm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm tại các khu điểm du lịch.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường kiểm tra, bảo đảm an toàn trong hoạt động du lịch.
Giám sát xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm. Các bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương.
Chỉ đạo đẩy mạnh việc kiểm tra về an toàn thực phẩm, nhất là tại các khu điểm du lịch.
Giải quyết kịp thời các sự cố về an toàn thực phẩm.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải, bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các đơn vị quản lý khu điểm du lịch.
Cơ sở kinh doanh du lịch thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, mùa du lịch hè và SEA Games 31.
Từ đầu năm đến nay, công an các đơn vị địa phương.
Tại thành phố Đà Nẵng đã triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp, giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật, góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, tình hình tai nạn giao thông, thanh thiếu niên sử dụng hung khí đánh nhau.
Gây rối trật tự công cộng, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Để chủ động đấu tranh, phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật trong dịp lễ 30 tháng 4.
Tháng 5 và kỳ SEA Games 31 trên địa bàn thành phố, Công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung lực lượng phương tiện.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp phòng ngừa, tổ chức tấn công, trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Để triển khai thực hiện ra quân đạt hiệu quả cao nhất, quyết tâm hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị được giao.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, thể thao diễn ra trên địa bàn thành phố.
Tôi yêu cầu các lực lượng công an thành phố tổ chức thực hiện nghiêm túc các nội dung sau.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, đồng loạt ra quân tấn công, trấn áp, xử lý tội phạm vi phạm pháp luật.
Điều tra khám phá các chuyên án, vụ án với tinh thần khẩn trương, quyết liệt, hiệu quả, an toàn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Vận động nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Phối hợp tích cực với các lực lượng công an các cấp trong tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Chủ động rà soát, phát hiện, ngăn chặn, phản bác, đấu tranh, xử lý nghiêm các thông tin độc xấu.
Sai trái, xuyên tạc trên không gian mạng, phòng ngừa ngăn chặn các hoạt động kích động.
Biểu tình gây rối an ninh trật tự của các thế lực thù địch.
Tăng cường công tác tuần tra, chốt chặn, kiểm soát an ninh trật tự, đảm bảo khép kín địa bàn.
Nhất là các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp, đồng loạt ra quân kiểm danh kiểm diện.
Răn đe, cảm hóa giáo dục các đối tượng hình sự ma túy, người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Quản lý chặt chẽ các hoạt động cư trú, tăng cường ra quân kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Lĩnh vực kinh tế, môi trường, giao thông trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Với tinh thần đó, tôi tuyên bố toàn thể lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự.
Dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, mùa hè du lịch và kỳ SEA Games 31 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Và kỳ SEA Games 31 được tổ chức thực hiện từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 30 tháng 5 năm 2024.
Trong đợt cao điểm này, Giám đốc Công an thành phố đã giao nhiệm vụ cho công an các đơn vị địa phương.
Triển khai nghiêm túc theo chức năng, nhiệm vụ của đơn vị, quán triệt sâu sắc đến từng cán bộ chiến sĩ.
Để thực hiện có hiệu quả ngay từ khi ra quân, giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam và thi hành lệnh khám xét đối với ông Đỗ Đức Lưu, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nam Định.
Và bốn cán bộ của trung tâm này vì liên quan đến vụ kit test Việt Á.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Đức Lưu, giám đốc CDC Nam Định, Vũ Ngọc Tuyên, kế toán trưởng.
Vũ Khánh Vân, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ và Phạm Thị Nga, trưởng khoa dược vật tư y tế thuộc CDC Nam Định.
Bị khởi tố để điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng Vũ Thị Ngọc Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm của CDC Nam Định đã có hành vi bớt xén, bán lại kit test.
Cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á bị khởi tố về tội tham mô tài sản.
Trước đó trong 2 năm 2020 và 2021, CDC Nam Định đã ký 5 hợp đồng mua kit test covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á và đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 23 tỷ đồng.
Quá trình đấu tranh làm rõ các cá nhân đã nhận tiền hoa hồng 1,25 tỷ đồng từ công ty Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã thi hành lệnh khám xét nơi làm việc.
Nơi ở của các bị can để thu thập tài liệu chứng cứ và để bảo đảm thu hồi tài sản cho nhà nước.
Trong một lần cầm điện thoại của vợ, Huỳnh Đình Tiến, 35 tuổi.
Trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu, phát hiện có người.
Nhắn tin gạ gẫm vợ mình trên mạng xã hội nên đã đi tìm và đâm trọng thương nạn nhân.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử Huỳnh Đình Tiến về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Một bị hại 27 tuổi quê tỉnh Thanh Hóa tạm trú tại phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã dùng Facebook của mình nhắn tin tán tỉnh vợ của bị cáo Huỳnh Đình Tiến.
Khi đọc được tin nhắn, Tiến giả vờ làm vợ để nhắn tin trả lời và hỏi được địa chỉ nhà bị hại.
Sáng ngày 30 tháng 3 năm 2021, Tiến mang theo kéo đến phòng trọ tìm gặp bị hại.
Thấy anh này đang nằm trong phòng, Tiến cầm kéo đâm trúng lưng rồi bỏ chạy.
Hậu quả bị hại thủng phổi, thương tích 13%.
Tiến là đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và bị xử phạt về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và xâm hại sức khỏe người khác.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh Đình Tiến 9 năm tù về tội giết người.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt huỳnh đình chín năm tù về tội giết người
hội đồng xét xử đã tuyên phạt huỳnh đình chín năm tù về tội giết người
Bốn đối tượng chuyên mua bán ma túy đã bị bắt giữ. Rạng sáng ngày 25 tháng 4, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Biên Hòa và công an phường bắt quả tang 9 đối tượng.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong tiếng nhạc inh ỏi tại phòng ngủ căn nhà do Lê Thị Thủy, 27 tuổi.
Thuê ở khu phố 4A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Qua test nhanh, cả 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một số tinh thể màu trắng nghi là ma túy, 64 viên thuốc lắc.
Hai gói hàng khay và một số dụng cụ có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận chiều tối ngày 24 tháng 4, Nguyễn Tín Hải, 28 tuổi.
Cùng bảy đối tượng đã đến ăn nhậu tại nhà Thủy và sử dụng ma túy.
Bước đầu Thủy và Hải khai nhận số ma túy trên được mua với giá 30 triệu đồng của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch ở huyện Trảng Bom về sử dụng dần và bán cho người nghiện thì bị bắt.
Để qua mặt lực lượng chức năng, Thủy đã thuê Quách Hùng Dũng, 21 tuổi và Khổng Hoàng Trung Nghĩa, 19 tuổi.
Nhiều lần đi bán ma túy cho người nghiện và được sử dụng ma túy miễn phí.

để có mặt lực lượng chức năng thủy đã thuê quách hùng dũng hai mươi một tuổi và khổng hoàng trung nghĩa mười chín tuổi
Đang tạm giữ hình sự bốn đối tượng Nguyễn Tín Hải, Lê Thị Thủy, Quách Hùng Dũng và Khổng Hoàng Trung Nghĩa.
Để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, 5 đối tượng khác có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, công an đang lập hồ sơ xử lý.
Một đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua biên giới vừa bị triệt phá thành công.
Theo đó, tại khu vực đường mòn mốc 1225 thuộc thôn Chi Ma, xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vi Văn Hưởng sinh năm 1988, trú tại huyện Lộc Bình, bị phát hiện bắt quả tang khi đang trên đường đưa một người đàn ông Trung Quốc xuất cảnh trái phép.
Hưởng khai nhận lời với một người tên Thắng ở thành phố Lạng Sơn để đưa một người Trung Quốc xuất cảnh trái phép với tiền công 10 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, bắt giữ thêm 3 đối tượng trong đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép.